Thưa quý vị và các bạn, vùng thấp nóng vẫn là hình thế chính chi phối thời tiết Bắc Bộ vào ngày mai.
Vì thế ở Bắc Bộ trời không mưa, có nắng từ sớm với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 cho đến 37 độ.
Với thủ đô Hà Nội trong ngày mai trời nắng từ sớm, đến khoảng 10 giờ sáng nền nhiệt ở Hà Nội đã tăng lên mức 35 độ và trời nắng nóng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai tại Hà Nội sẽ cao xấp xỉ 38 độ. Tuy nhiên, đây là mức nhiệt trong lều khí tượng.
Còn ở ngoài trời nhiệt độ còn có thể cao tới từ 39 cho đến 40 độ. Trong khi ngày mai các em học sinh trung học cơ sở tại Hà Nội mới bắt đầu bước vào kỳ thi vào lớp 10.
Vì vậy, phụ huynh cần có các phương án tránh nóng, giữ gìn sức khỏe cho con em mình trước và sau các buổi thi.
Với miền Trung, sang ngày mai vẫn sẽ là một ngày nắng nóng diện rộng với mức nhiệt có sự phân hóa.
Ở khu vực các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Trị, chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của hoàn lưu vùng thấp nóng và gió phơn.
Nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt với mức nhiệt cao là từ 37 cho đến 39 độ.
Còn tại các điểm như Hồi Xuân, Con Cuông, Hương Khê hay là Tuyên Hóa là những nơi có nhiệt độ cao từ 39 cho đến 40 độ.
Sâu xuống phía Nam, tác động của thấp nóng giảm dần.
Từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Phú Yên vẫn xảy ra nắng nóng nhưng mức độ không còn quá gay gắt.
Nhiệt độ là từ 35 cho đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong giai đoạn mùa mưa.
Những cơn mưa rào và rông tiếp tục xảy ra trên cả hai khu vực trong chiều và tối mai.
Diện mưa xảy ra nhiều nơi ở khu vực phía nam của Tây Nguyên và tại các tỉnh Nam Bộ.
Cục bộ có nơi xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên là từ 30 cho đến 33 độ, còn ở Nam Bộ nhiệt độ là từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, Vịnh Bắc Bộ vẫn là vùng có gió Nam mạnh nhất, cường độ ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, khiến cho biển động nhẹ.
Ở các vùng biển phía Nam, tuy gió mùa Tây Nam chỉ ở mức từ cấp 4 đến cấp 5, nhưng hầu khắp các khu vực phía Nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Mưa rào và rông xuất hiện từ giải rác đến nhiều nơi, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 cho đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại